Theo thống kê của ban tổ chức Hành trình đỏ 2019 trên phạm vi cả nước đã tiếp nhận được 85.000 đơn vị máu.
Thu hút hàng vạn người dân đến tham gia và đã tổ chức được 265 ngày hiến máu.
Đây là năm đầu tiên chương trình Hành trình đỏ được tổ chức giải nhất, kéo dài 50 ngày.
Từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 31 tháng 7 với sự tham gia của nhiều địa phương nhất.
Trong suốt 2 tháng tại 39 tỉnh thành phố, chương trình vận động hiến máu Hành trình đỏ.
Kết nối dòng máu Việt đã thực hiện thành công sứ mệnh tuyên truyền, tổ chức hiến máu.
Khắc phục tình trạng thiếu máu hè và nâng cao nhận thức của người dân về phòng tránh bệnh tan máu bẩm sinh.